Xin kính chào quý vị và các bạn.
Do vùng áp thấp nóng phía Tây có quá trình mở rộng và phát triển.
Nên tại các tỉnh thành Bắc Bộ tiếp tục ít mưa, sáng sớm có sương mù nhẹ vài nơi.
Ban ngày có nắng nhiều với mức nhiệt trưa chiều mai giao động từ 27 đến 30 độ.
Riêng khu Tây Bắc có thể đạt ngưỡng 30 ba mươi ba độ.
Cùng xu thế thời tiết tại miền Bắc, các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế.
Cũng ít mưa và có nắng nhiều, với nền nhiệt giao động từ 21 đến 30 độ.
Cục bộ ở vùng núi phía Tây có nơi vượt ngưỡng 30 độ và có nắng nóng.
Còn khu vực từ Đà Nẵng đến Bình Thuận cũng phổ biến ít mưa.
Ngày nắng nhiều với nền nhiệt ngày đêm ở trong ngưỡng 21 ba mươi hai độ.
Có nơi vượt ngưỡng 33 độ.
Khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ về chiều tối cũng có mưa vài nơi.
Còn ban ngày hai khu vực đều có nắng nhiều.
Với nền nhiệt trưa chiều mai giao động từ 30 đến 33 độ.
Còn tại Nam Bộ là từ 32 đến 35 độ.
Riêng miền Đông Nam Bộ có nơi vượt ngưỡng 35 độ và có nắng nóng.
Đến với thời tiết trên biển, tại quần đảo Hoàng Sa không mưa.
Tầm nhìn xa trên 10 km, gió đông đến đông nam cấp 3, cấp 4.
Nhiệt độ từ 25 đến 29 độ.
Còn tại quần đảo Trường Sa có mưa rào và rông rải rác.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc xoáy và gió giật mạnh.
Tầm nhìn xa giảm xuống từ 4 đến 10 km trong mưa.
Với nhiệt độ từ 25 đến 30 độ.
Khu vực Hà Nội nhiều mây, đêm và sáng có sương mù và mưa nhỏ vài nơi.
Trưa chiều giảm mây, hửng nắng, đêm và sáng trời lạnh.
Nhiệt độ từ 21 đến 29 độ.